Xã Nam Tân có gần 100 hộ dân nuôi cá lồng với hơn 1.000 lồng trên khúc sông dài 3,6 km.
Trung bình một năm mỗi hộ gia đình thu gần 30 tấn cá.
Để nghề nuôi cá lồng phát triển, bảo đảm thu nhập cho bà con thì việc làm cần thiết là công tác phòng chống thiên tai.
Những năm qua, chính quyền địa phương đã tăng cường tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân.
Chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu, đặc biệt là nắm chắc diễn biến tình hình thời tiết mỗi khi có mưa bão để sớm có phương án bảo vệ.
Ủy ban xã xây dựng cái công văn phát trên loa truyền thanh để cho nhân dân nắm được về cái tình hình mưa lũ, thế rồi bão để nhân dân chủ động phòng tránh.
Cử cán bộ đi kiểm tra các hệ thống lồng bè, nhắc nhở bà con bổ sung các dây này, rùa, thế rồi các cái phao lưới để làm sao đảm bảo an toàn nhất trong cái việc phòng chống lũ. Thế và cũng.
Thường xuyên là nhắc nhở kiểm tra.
Nếu mà có sự cố xảy ra thì Ủy ban nhân dân xã cũng huy động các lực lượng để ứng cứu, ứng phó kịp thời.
Trong khi thời tiết đang có những diễn biến bất thường, các hộ dân nuôi thủy sản ở xã Nam Tân đã chủ động các biện pháp phòng chống dịch bệnh cho thủy sản.
Và các biện pháp bảo đảm an toàn lồng bè để không xảy ra tràn nước nhằm hạn chế thất thoát thủy sản.